Ngày 21 tháng 3 vừa qua, Ủy ban bầu cử Trung ương Nga đã công bố kết quả chính thức cuộc bầu cử tổng thống.
Trong đó, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã giành chiến thắng với tỷ lệ áp đảo lên tới 87,28% phiếu bầu.
Cụ thể, tại cuộc họp đặc biệt của Ủy ban bầu cử Trung ương Nga, bà Pamfilova, trưởng ban bầu cử Trung ương Nga cho biết tỷ lệ cử tri đi bầu là 77.
Theo đó, kết quả kiểm phiếu chính thức do Ủy ban bầu cử Trung ương Nga công bố ngày 21 tháng 3.
Tổng cộng có 76.277.708 công dân đã bỏ phiếu ủng hộ Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Trong cuộc bầu cử Tổng thống Nga năm 2024. Bà Pamfilova gọi tỷ lệ cử tri đi bầu tại cuộc bầu cử lần này là một dấu hiệu cho thấy nền dân chủ của nước Nga.
Bà cảm ơn tất cả các đảng phái chính trị của nước Nga đã hiểu rõ tầm quan trọng của cuộc bầu cử.
Vượt qua những sự phản đối.
Các chương trình, hệ tư tưởng khác nhau và thể hiện hết trách nhiệm của mình trong cuộc bầu cử vì sự phát triển của đất nước.
Trong cuộc bầu cử Tổng thống Nga lần này, có 41 phiếu bầu không hợp lệ, chủ yếu là ở những nơi có nhiều người tái định cư.
Theo bà Pamfilova, một tỷ lệ lớn các lá phiếu không hợp lệ ở Ba Lan với tỷ lệ lên tới 1/3.
Sau khi cuộc bầu cử kết thúc, Ủy ban bầu cử Trung ương Nga đã nhận được hơn 14.000 đơn khiếu nại, hơn một nửa là từ nước ngoài.
Đây là cuộc bầu cử tổng thống đầu tiên.

Trong đó thiết lập giới hạn hai nhiệm kỳ 6 năm cho bất kỳ người nào giữ chức vụ nguyên thủ quốc gia.
Như vậy, ông Putin sẽ lãnh đạo nước Nga thêm một nhiệm kỳ 6 năm.
Ngay sau khi kết quả bầu cử chính thức được công bố, Tổng thống Nga Putin đã có phát biểu trước người dân.
Theo hãng tin TASS, trong bài phát biểu đầu tiên sau khi thắng cử.
Tổng thống Putin bày tỏ lời cảm ơn tất cả người dân Nga đã đi bỏ phiếu trong cuộc bầu cử tổng thống lần thứ 8.
Ông Putin nhấn mạnh, nguồn sức mạnh của đất nước là nhân dân Nga.
Ý chí chung của người dân cả nước được hình thành từ tiếng nói của mỗi người dân.
Tổng thống Putin cũng khẳng định có các điều kiện để nước Nga trở nên mạnh mẽ hơn.
Hiện nay, nước Nga đang ở trong tình trạng xung đột với Ukraine và đối đầu với phương Tây.
Bị phương Tây trừng phạt về kinh tế, thương mại và tài chính, bị kìm hãm phát triển kinh tế xã hội.
Tất cả đều là hệ lụy trực tiếp của cuộc xung đột với Ukraine mà ông Putin đã phát động cách đây hơn 2 năm.
Trong khi đó, ông Putin vẫn giành về được kết quả bầu cử cao kỷ lục.
Ông Putin nói, chiến thắng của ông sẽ cho phép Nga củng cố xã hội.
Và cho thấy nước Nga đã đúng khi chọn con đường hiện tại.
Chủ nhân Điện Kremlin khẳng định, mặc dù còn phải đối mặt với vô vàn thách thức.
Nhưng nước Nga sẽ vượt qua nếu có thể duy trì sự đoàn kết.
Ông cảm ơn sự tin tưởng của người dân Nga.
Ông cam kết ông sẽ cố gắng hết mình để.
Giải quyết các nhiệm vụ đặt ra trước mắt đất nước.
Và đạt được những mục tiêu mà tất cả người dân đều coi là ưu tiên cao nhất.
Cùng với đó, ông cũng nhấn mạnh đến những ưu tiên trong nhiệm kỳ mới.
Theo Tổng thống Putin, các nhiệm vụ chính cho sự phát triển đất nước.
Đã được ông nêu ra trong thông điệp liên bang gần đây.
Nhưng ông nhắc lại rằng trước hết nước Nga cần giải quyết các vấn đề.
Trong khuôn khổ chiến dịch quân sự đặc biệt.
Tăng cường khả năng phòng thủ và củng cố lực lượng vũ trang của đất nước.
Ông hy vọng về một nước Nga hùng mạnh, độc lập, có chủ quyền.
Và kết quả bầu cử sẽ cho phép ông cùng người dân Nga đạt được tất cả mục tiêu đó.
Về tình hình chiến sự ở Ukraine, ông Putin cho biết lực lượng vũ trang nước này.
Đạt được bước tiến hàng ngày ở Ukraine và đang giữ thế chủ động trên chiến trường.
Theo ông Putin, hoạt động tấn công của Ukraine không có tác dụng.
Và ở một số hướng, binh sĩ Nga đang áp đảo kẻ thù.
Khi được hỏi về vụ pháo kích gần đây vào vùng Belgorod của Nga.
Ông Putin cho biết.
Ông không loại trừ khả năng Nga sẽ phải thiết lập một khu vực sạch sẽ.
Hay vùng đệm tại các vùng lãnh thổ do Ukraine kiểm soát.
Để ngăn chặn các cuộc tấn công tiếp theo.
được biết tổng thống putin bảy mươi một tuổi đã lãnh đạo nước nga từ năm một nghìn chín trăm chín mươi chín
1999. Ông giữ cương vị Tổng thống từ năm 2000 đến năm 2008.
Và từ năm 2012 cho đến nay, ông cũng từng là thủ tướng Nga.
Trong giai đoạn từ năm 1999 đến 2000, dưới thời Tổng thống Boris Yeltsin.
Và tiếp tục đảm nhiệm chức vụ này từ năm 2000.
Tám đến 2012. Năm 2021, chủ nhân Điện Kremlin đã ký thông qua đạo luật mới.
Cho phép ông có thể tranh cử thêm hai nhiệm kỳ nữa.
Các cuộc thăm dò dư luận được tiến hành gần đây cho thấy.
Ông Putin vẫn là chính trị gia được yêu thích nhất ở Nga.
Theo kết quả kiểm phiếu ngày 18 tháng 3, Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Là ứng cử viên giành được nhiều phiếu bầu nhất trong cuộc bầu cử tổng thống lần thứ.
Tám của Liên bang Nga, mở ra cánh cửa cho nhiệm kỳ tổng thống kéo dài 6 năm tiếp theo.
Thắng lợi vang dội của ông chủ Điện Kremlin cho thấy, sau 24 năm nắm quyền,
Ông Putin vẫn luôn là nhà lãnh đạo hợp lòng dân, được người dân Nga tin tưởng.
Trước cuộc bầu cử năm nay, ông Putin đã bốn lần đắc cử Tổng thống Nga vào các năm 2000, 2000.
2004, 2012 và 2018. Trong đó, ông cũng giữ chức Thủ tướng Nga trong nhiệm kỳ 2008 đến 2012.
Vladimir Putin ra đời vào ngày 7 tháng 10 năm.
1952 tại thành phố Leningrad, trong một gia đình khiêm tốn có mẹ là công nhân nhà máy.
Còn cha là lính nghĩa vụ trong Hải quân Liên Xô vào đầu những năm 1930. Năm 1900.
Sau khi tốt nghiệp đại học, ông bắt đầu sự nghiệp tại Cơ quan An ninh Quốc.
Gia KGB với tư cách là sĩ quan tình báo hoạt động tại Đông Đức. Sau khi rời KGB và dấn thân vào
Chính trường, con đường quan lộ của cựu trung tá KGB mới thực sự rộng mở. Sau 16 năm công tác,
Ông Putin trở lại quê nhà ở Petersburg và làm cố vấn.
Cho chính trị gia Anatoly Sobchak sau khi ông Sobchak được bầu cử làm thị trưởng của.
Petersburg. Ông Putin đảm nhiệm công tác đối ngoại, sau đó là phó thị trưởng thành phố.
Chỉ trong vòng 2 năm, từ năm 1997, ông lần lượt được bổ nhiệm vào các vị trí quan trọng như Phó.
Cục trưởng Quản lý Tài sản Tổng thống, Phó Chánh Văn phòng Tổng thống, Giám đốc Cơ quan An ninh.
Liên bang Nga và thư ký Hội đồng An ninh Liên bang Nga. Đến tháng 8 năm 1999, Tổng thống Nga.
Khi ấy là Boris Yeltsin bổ nhiệm ông Putin làm thủ tướng chính phủ Nga và ông Putin trở thành thủ.
Tướng thứ năm ở Nga chỉ trong vòng chưa đầy 2 năm. Đúng đêm giao thừa năm 2000, vì sức khỏe suy yếu.
Nghiêm trọng, ông Yeltsin đã tuyên bố từ chức, đồng thời đề xuất ông Putin làm quyền tổng thống.
Nga. Từ đây, nước Nga đã chứng kiến một phong cách lãnh đạo quyết đoán và thực dụng. Đó là cách.
Mà ông Putin khôi phục sự ổn định ở Nga sau nhiều năm hỗn loạn. Trong quá khứ, đây chính là.
Cuộc bầu cử đã trao cho ông Putin 4 năm tổng thống đầu tiên.
sau khi ông giành được hơn 52% số phiếu ủng hộ. Một nhiệm kỳ đã mở ra giai đoạn tăng trưởng liên.
Tục 8 năm cho nền kinh tế Nga. Sự tăng trưởng này là kết quả của việc giá dầu và khí đốt tăng gấp.
Lần. Sự phục hồi sau thời kỳ suy thoái và khủng hoảng tài chính ở Nga cùng sự gia tăng đầu tư.
Nước ngoài và các chính sách kinh tế, tài chính thận trọng. Tuy nhiên, cũng trong 4 năm này, ông.
Putin đã phải đối mặt với hai cuộc khủng hoảng ảnh hưởng đến uy tín, đó là vụ chìm tàu ngầm Kursk.
Vào tháng 8 năm 2000 và vụ khủng bố của lực lượng ly khai Chechnya ở ngay thủ đô Moscow vào tháng 10 năm 2000.
Cũng trong giai đoạn này, hình ảnh ông Putin ngồi trong buồng lái chiến đấu cơ của không quân.
Nga bay qua vùng chiến sự ở Chechnya đã để lại ấn tượng với người dân về một nhà lãnh đạo hành động.
Như vậy, cuộc chiến ở Chechnya được ông dồn sự tập trung và kết thúc vào năm.
2009. Việc khép lại chiến tranh Chechnya lần thứ hai đã đem lại uy tín không nhỏ cho ông Putin.
Mặc dù đôi khi vẫn có những.
Ý kiến và tranh cãi về mức độ thành công. Tại nhiệm kỳ thứ hai, ngày 14 tháng 3 năm 2004.
Ông Putin thắng với 71% số phiếu bầu. Khi nhiệm kỳ thứ hai sắp kết thúc, nhiều người đã đề nghị.
Sửa đổi hiến pháp Nga để cho phép Putin ra tranh cử tổng thống lần thứ ba. Tuy nhiên,
Ông đã từ chối điều này và tuyên bố dù không ở cương vị tổng thống, ông vẫn muốn có ảnh hưởng.
Đến tình hình chính trị của nước Nga. Trong cuộc bầu cử năm 2007, Đảng nước Nga Thống nhất của
ông putin đã giành được sáu mươi bốn hai triệu đồng
đảng nước nga thống nhất của ông putin đã giành được hai mươi bốn số phiếu ủng hộ mặc dù vậy
Do những giới hạn của hiến pháp Nga, Phó Thủ tướng thứ nhất Dmitry Medvedev đã được bầu.
Làm người kế nhiệm ông Putin. Cuộc chuyển giao quyền lực cũng đánh dấu việc ông Putin trở lại.
Ghế thủ tướng sau 8 năm, song vẫn tiếp tục duy trì ưu thế và ảnh hưởng của mình trong chính trường.
Vào tháng 9 năm 2011, Tổng thống Medvedev tuyên bố rằng ông sẽ đề nghị Đảng nước Nga thống nhất.
Đề cử ông Putin làm ứng cử viên tổng thống. Ngày 4 tháng 3 năm 2012, Putin đắc cử.
Tổng thống Nga nhiệm kỳ thứ ba với 63,6% số phiếu bầu. Phe đối lập với ông đã liên tục cáo.
Buộc bầu cử bị gian lận. Những cuộc biểu tình chống Putin đã diễn ra ngay trong và sau chiến dịch.
Tranh cử tổng thống. Đây cũng là nhiệm kỳ mà ông chứng kiến một loạt biện pháp trừng phạt của.
Phương Tây nhắm vào Nga sau khi nước này sáp nhập bán đảo Crimea vào năm 2014. Đồng thời,
Cũng là năm bắt đầu những cuộc giao tranh giữa lực lượng Ukraine và lực lượng ly khai ở miền.
Đông Ukraine được Nga hậu thuẫn. 6 năm sau đó,
Tại nhiệm kỳ thứ tư, Putin đã giành được chiến thắng áp đảo trong cuộc bầu cử tổng thống năm 2018.
Với hơn 76% phiếu bầu. 2 năm sau đó, ông đã đề xuất những sửa đổi hiến pháp lớn có thể.
Mở rộng quyền lực chính trị của mình. Vào tháng 2 năm 2022, cuộc chiến giữa Nga và Ukraine bùng nổ.
Thu hút mọi sự chú ý về phía ông Putin và nước Nga. Cho đến nay, cuộc chiến vẫn chưa kết thúc và.
Vẫn luôn nhận được sự quan tâm từ cộng đồng quốc tế. Trong bối cảnh đó,
Ông Putin, 71 tuổi, đã đứng ra tranh cử tổng thống lần thứ 5 vào năm 2024. Lần này, ông Putin tuyên
Bố tái tranh cử vào ngày 8 tháng 12, một ngày sau khi Hội đồng Liên bang Thượng viện Nga ấn định ngày.
Bầu cử chính thức. Ông Putin thừa nhận rằng trước đó, ông đã suy nghĩ rất lâu và kỹ lưỡng về nhiệm.
Kỳ tổng thống tương lai của mình. Theo luật ở Nga, các ứng cử viên tổng thống có 20 đến 25 ngày kể.
Từ khi Hội đồng Liên bang ấn định ngày bầu cử để nộp hồ sơ đăng ký cho Ủy ban bầu cử Trung ương.
Tùy thuộc vào việc ứng cử viên đó đang tranh cử với tư cách độc lập hay đại diện cho một chính đảng.
Lần này, hiến pháp đã không còn cấm tổng thống phục vụ hơn hai nhiệm kỳ liên tiếp. Những sửa đổi.
Được thực hiện đối với hiến pháp năm 2020, quy định rằng Tổng thống đương nhiệm có thể tranh cử.
Trong cuộc bầu cử tiếp theo, bất kể trước đó đã phục vụ bao nhiêu nhiệm kỳ. Với sự tín nhiệm cao.
Của cử tri. Ngay từ trước khi cuộc bầu cử diễn ra, giới quan sát đã nhận định ông Vladimir Putin chắc.
Chắn sẽ tái đắc cử và tiếp tục cầm quyền đến năm 2030.
Đây là một thực tế vì ông Putin đang là chính trị gia gần như bất khả chiến bại ở xứ sở Bạch Dương.
Theo giới phân tích, điều này vì nhiều lý do, trong đó động lực lớn nhất là kể từ khi lên nắm quyền.
Cách đây gần 1/4 thế kỷ, trong giai đoạn nước Nga đang phải đối mặt với nhiều khó khăn.
Bằng tầm nhìn của một nhà cải cách và sự quyết đoán của một lãnh đạo, người cầm lái Putin đã.
Nhiều lần đưa con tàu nước Nga vượt qua những khó khăn và khủng hoảng. Theo giới quan sát,
Ông Putin giành được tỷ lệ ủng hộ cao.
Vì người dân Nga yêu thích một nhà lãnh đạo mạnh mẽ, quyết đoán, kiên định và khiến người khác nể phục.
Đối với những người trung thành với Điện Kremlin, đương kim tổng thống là một chính khách tài năng và bản lĩnh.
Người đã ngăn chặn được sự tan rã của nước Nga, chế ngự thành công các chùm tài phiệt.
Khuất phục được phe ly khai ở Chechnya và giúp đất nước đương đầu với sự cạnh tranh địa chính trị dai dẳng của phương Tây.
Trong suốt những năm cầm quyền, Tổng thống Putin đã có những thành tựu đáng kể trong cuộc cải tổ nước Nga.
Với mục tiêu chính là lấy lại vị thế của nước Nga trên mọi mặt trận.
Dưới thời ông Putin, Nga đã khôi phục vị thế địa chính trị ở một số khu vực trên thế giới.
Họ giành lại tầm ảnh hưởng ở Trung Đông, bán hệ thống phòng không cho thành viên NATO Thổ Nhĩ Kỳ.
Giao dịch vũ khí với đồng minh chủ chốt của Mỹ, Ả Rập Xê Út.
Nga cũng đang hướng tới mở rộng tầm ảnh hưởng tại khu vực châu Phi và trên toàn cầu.
Theo một cuộc khảo sát được thực hiện vào tháng 1 năm 2000.
Hầu hết người dân Nga tin rằng đất nước của họ đang đi đúng hướng.
Đặc biệt, trong số những người ủng hộ Tổng thống Putin có rất nhiều người trẻ tuổi.
Họ cho biết họ ủng hộ Vladimir Putin, không có người nào khác có thể lãnh đạo đất nước.
Bởi vì hiện tại, nhờ có ông ấy mà đất nước đang phát triển toàn diện.
Qua ghi nhận, cuộc bầu cử năm nay diễn ra trong bối cảnh đặc biệt.
Khi nước Nga phải đối mặt với hàng chục nghìn lệnh trừng phạt và phong tỏa của phương Tây.
Liên quan tới cuộc xung đột ở Ukraine.
Giáo sư Valery Timoshenko tại Đại học Quốc gia Thái Bình Dương cho biết.
Đây là chiến dịch bầu cử.
Quan trọng nhất trong toàn bộ lịch sử hiện đại của nước Nga kể từ khi Liên bang Nga được thành lập.
Bởi nó diễn ra trong bối cảnh có sự đối đầu lớn giữa phương Tây và Nga vì một trật tự thế giới mới.
Xung đột ban đầu khiến nước Nga chao đảo.
Song đến nay, dường như Moscow đã giành lại thế chủ động để dẫn dắt một cuộc chiến tiêu hao kéo dài.
Nước Nga trong nhiệm kỳ của Tổng thống Putin đã thành công trong việc duy trì vị thế là nền kinh tế lớn.
Cường quốc về quân sự, là nhà xuất khẩu khí đốt hàng đầu thế giới.
Bất chấp hơn 17.500 lệnh trừng phạt bủa vây từ nhiều phía.
Kinh tế Nga không những không sụp đổ như tính toán của phương Tây.
Mà còn vươn lên bứt phá với tốc độ tăng trưởng gây bất ngờ ở mức 3,6% trong năm 2023.
Cao hơn tốc độ tăng trưởng của hầu hết các nước phát triển.
Trong bài phát biểu chiến thắng sau cuộc bầu cử.
Ông chủ Điện Kremlin cũng khẳng định nước Nga sẽ không bao giờ bị đe dọa.
Trước tiên, Nga cần giải quyết các nhiệm vụ của chiến dịch quân sự đặc biệt.
Tăng cường năng lực quốc phòng.
Củng cố sức mạnh lực lượng vũ trang.
Quá trình này đang diễn ra với tiến độ tốt và chất lượng tuyệt vời.
Đồng thời, ông Putin cho biết sẽ triển khai mọi kế hoạch phát triển nước Nga.
Và đạt những mục tiêu từng đề cập trong thông điệp liên bang cuối tháng 2.
Tổng thống Nga không vội thành lập chính phủ khóa mới.
Bởi nhiệm kỳ hiện tại vẫn còn khoảng hơn 2 tháng nữa mới kết thúc.
Về đối ngoại, ông Putin dự đoán quan hệ Nga và Trung sẽ mạnh mẽ hơn trong những năm tới.
Nga sẵn sàng thảo luận liên quan về đề xuất của Pháp về một lệnh ngừng bắn ở Ukraine.
Trong thời gian diễn ra Olympic.
Tổng thống Nga cũng cảnh báo nguy cơ xảy ra xung đột toàn diện nếu NATO đưa binh sĩ đến Ukraine.
Trong suốt các nhiệm kỳ, Tổng thống Putin vẫn luôn nỗ lực nhằm giành lại vị thế cường quốc hàng đầu thế giới.
Cùng với mục tiêu xây dựng nước Nga như một thành trì của những giá trị truyền thống.
Đã thổi một luồng gió đầy lạc quan và hy vọng vào xã hội Nga.
Trong bối cảnh thế giới đang chứng kiến những cuộc cạnh tranh địa chính trị và xung đột khốc liệt, hỗn loạn chưa từng có.
Điều đó lý giải vì sao Tổng thống Putin tiếp tục giành được sự tín nhiệm của đa số người dân Nga.
Và hướng tới ít nhất một nhiệm kỳ tiếp theo trong vai trò nguyên thủ quốc gia.